Qua, đội 4 thuộc phòng cảnh sát trật tự phản ứng nhanh cảnh sát 113 công an thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao nghi can Lê Anh Thuần Việt sinh năm 1970.
Trú tại phường Trường Thọ, quận Thủ Đức cho công an phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, tp Hcm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, bị hại là bà Mai Thị Thu Hà, sinh năm 1969, ngụ tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Do quen biết nhau từ trước nên bà Hà đồng ý cho đối tượng ngủ nhờ vài ngày.
Trong thời gian ở nhờ, Việt biết bà Hà có cất giấu tài sản nên đến ngày 5 tháng 7, lợi dụng lúc chủ nhà sơ hở.
Việt đã lấy trộm hai cây vàng SJC, hai lắc tay, 5 chiếc nhẫn, một sợi dây chuyền, ước tính khoảng 5 lượng vàng.
Sau đó, đối tượng còn nhờ bà Hà đưa ra bến xe về lại thành phố Hồ Chí Minh.
Trở về nhà biết mình đã bị mất trộm tài sản, bà Hà liền gọi cho hai vợ chồng con gái đang ở tại thành phố Hồ Chí Minh thông báo sự việc trên.
Đến sáng ngày 6 tháng 7, hai vợ chồng con gái bà Hà phát hiện Việt tại bến xe trên đường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Lúc này Việt nhất định không chịu hợp tác rồi bỏ chạy.
Cả hai lập tức đuổi theo, đến trước số nhà 217 Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1.
Liền chặn đầu xe tri hô cùng người dân bắt giữ rồi báo cho cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc trên.
Cũng trong ngày hôm qua ngày 6 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 7 đối tượng gây ra vụ án cướp tài sản tại địa bàn xã Phước Tỉnh vào ngày 16 tháng 5.
Theo hồ sơ vụ án, vào tối ngày 16 tháng 5, các đối tượng Phạm Quang Hòa, Phạm Hoàng Dũng, Nguyễn Hùng Sơn, Nguyễn Văn Việt, Huỳnh Thanh Hiếu, Nguyễn An Bình và Trần Thành.
Giả vờ mời anh Dũng đi uống rượu để cướp tài sản nhưng bị anh Dũng từ chối.
Sau đó nhóm đối tượng đã nhờ Ngô Thị Trà My là người quen của anh Dũng đến địa bàn xã Phước Tỉnh giả vờ ngồi tâm sự.
Trong lúc nạn nhân đang ngồi chơi với My thì các đối tượng đến đánh và cướp chiếc điện thoại iPhone 5 cùng 400.000 đồng của nạn nhân.
Chiếc điện thoại cướp được chúng mang bán được 1,8 triệu đồng và chia cho My 500.000, số tiền còn lại cả nhóm cùng nhau tiêu xài.
Trong khi đó, tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thị xã Buôn Hồ vừa điều tra làm rõ bắt giữ một nhóm hai.
Đối tượng nghiện ma túy đi cậy cửa nhà dân trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Pháp và Tạ Thanh Luyện ở phường Đạt Hiếu, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Còn cái tiền án sau là năm nào? Cả hai đã nghiện ma túy từ lâu năm, đều có tiền án và từng được đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Nhưng sau khi ra tù, do lời nhác không chịu tu trí làm ăn mà lại tụ tập hút chích ma túy.
Nên đến khi hết tiền thì Luyện rủ Pháp tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đột nhập cậy cửa nhà dân để trộm cắp.
Chúng đã gây ra hai vụ lấy trộm máy vi tính, máy in và một số tài sản khác của nhà dân.
Mục đích của em và Pháp đi trộm cắp để dùng tiền sử dụng ma túy. Em và Pháp đi tới đâu á, thấy nhà người dân sơ hở, không có ai trông coi, cạy khóa và thấy được dàn máy vi tính và một cây đàn với một máy in, đi về cất giấu. Sau đó em đi bán tiêu thụ thì được 1,5 triệu. Hai đứa em dùng tiền đó để sử dụng chất ma túy. Một ngày em sử dụng 300 ngàn ạ. Buổi sáng và buổi chiều, một ngày sử dụng 2 lần.
Hiện nay đang có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tội sử dụng trái phép chất ma túy đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Vì em nghiện ma túy nên em trộm kiếm tiền về tiêu xài để chích ít.
Từ đầu năm 2015 đến nay, trên địa bàn thị xã Buôn Hồ, tình trạng trộm cắp tái diễn phức tạp và tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong lĩnh vực quản lý hoạt động đầu tư và kinh doanh được cộng đồng doanh nghiệp và các chuyên gia đánh giá rất tích cực trong việc tạo ra luồng sinh khí mới, thúc đẩy môi trường kinh doanh tại Việt Nam.
Với nhiều doanh nghiệp, khi luật doanh nghiệp và luật đầu tư sửa đổi chính thức có hiệu lực đã thực sự đem lại cho họ điều kiện kinh doanh thuận lợi và thông thoáng hơn. Tích cực của nó như là bây giờ thay đổi là trong cái đăng ký kinh doanh ấy, của doanh nghiệp thì không hạn chế là phải không phải thống kê.
Với các nhà làm luật thì hai luật doanh nghiệp và luật đầu tư sửa đổi là một bước tiến trong tư duy làm luật của Quốc hội, quy định chi tiết và hết sức cụ thể so với trước, thậm chí không cần chờ đến nghị định và thông tư.

Một điểm mới nữa cũng cần phải nhắc tới trong hai luật này, đó là việc bỏ quy định về cấp con dấu cho doanh nghiệp.
Và để doanh nghiệp tự quyết định về hình thức, nội dung con dấu.
Đây là thay đổi tưởng nhỏ về mặt kỹ thuật nhưng tạo ra sự thay đổi rất lớn về mặt tư duy cũng như trong cuộc sống, tác động đến cộng đồng doanh nghiệp cũng như môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Với tư tưởng chủ đạo của Luật Doanh nghiệp sửa đổi và Luật Đầu tư sửa đổi là đơn giản hóa thủ tục hành chính, giảm hồ sơ, chi phí và thời gian cho doanh nghiệp để nâng cao mức xếp hạng về năng lực cạnh tranh của môi trường kinh doanh là hết sức cấp thiết.
Điều đó kết hợp với ổn định kinh tế vĩ mô ngày càng được củng cố, chắc chắn sẽ giúp phục hồi và tăng thêm sinh lực cho người đầu tư và doanh nghiệp, mang đến các cơ hội, lòng tin và động lực mới để mở rộng và phát triển kinh doanh, đưa nền kinh tế trở lại quỹ đạo tăng trưởng cao và bền vững như trước đây.

đến thời điểm hiện tại khi con đường đã thành hình nhiều người vẫn thói quen gây cản trở giao thông và tiêm ẩn nguy cơ tai nạn